Ngày 8 tháng 1 năm 2020, Việt Nam, Chủ tịch tháng của Hội đồng Bảo an đã chủ trì phiên họp về báo cáo của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Về hoạt động của Văn phòng Liên Hợp Quốc tại khu vực Tây Phi và Sahel UNOWAS trong thời gian gần đây.
Đây là phiên họp mở đầu tiên Việt Nam chủ trì với tư cách Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tại cuộc họp, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Bảo an tháng 1 năm 2020 đã có bài phát biểu với tư cách đại diện quốc gia.
Đánh giá cao kết quả công tác của UNOWAS trong thời gian qua và ủng hộ những nỗ lực sáng kiến của cơ quan này.
Trước tình hình an ninh trong khu vực đang có chiều hướng xấu đi, Việt Nam đề nghị các nước và các tổ chức khu vực như nhóm G5 Sahel.
Tiếp tục các nỗ lực hợp tác chống khủng bố và tội phạm có tổ chức, đồng thời triển khai các biện pháp giải quyết bất ổn.